Mà chúng ta không phải là ai cũng có đủ những kỹ năng để có thể xử lý được những tình huống đó.
Và vậy thì đi phượt như thế nào để an toàn và thuận lợi?
Chúng ta hãy cùng nghe chia sẻ của một số người đã có nhiều năm kinh nghiệm.
Và đầu tiên đó là cái công tác chuẩn bị cho mình.
Và chuẩn bị kỹ cho phương tiện của mình.
Đó là một cái yêu cầu tối quan trọng.
Về các cái thiết bị dụng cụ hỗ trợ.
Thì tất cả các xe đều có những cái bộ cứu hộ của xe.
Thì sẽ bao gồm là kích.
Sẽ có tay quay để chúng ta có thể tự thay được cái lốp dự phòng nếu như mà lốp có vấn đề.
Ngoài ra thì với một số xe đã được độ thêm đồ.
Thì chúng ta sẽ có tời.
Có tời để ví dụ như trong trường hợp mà trời mưa.
Xe trơn có thể bị trượt xuống rãnh hoặc là bị một cái sự cố nào đấy.
Thì anh em có thể là tự ứng cứu nhau.
Cùng với đó là sẽ có những thiết bị cảnh báo.
Ví dụ bởi vì là đoàn di chuyển rất là đông.
Vì vậy mà khi mà có sự cố mà tất cả cùng dừng lại.
Tạo ra một cái dòng xe rất là dài ở bên đường ấy.
Thì chúng tôi đều có những cái thiết bị.
Ví dụ như là các cái cọc cảnh báo này.
Sẽ có những cái gậy phản quang.
Cũng như là gậy led để hỗ trợ và phân luồng giao thông nếu như mà đoàn có sự cố.
Vâng, nhiều khi đi đường thì chắc là nhiều quý vị các bạn cũng như tôi.
Không hiểu là những cái xe này nó lắp những cái anten như thế này để làm gì.
Trong khi mình hoàn toàn có thể sử dụng điện thoại di động mà.
Thế nhưng mà đây là một cái thiết bị vô cùng quan trọng.
Và thiết yếu của các đoàn đi phượt.
Bởi cái việc giữ thông tin liên lạc sẽ giữ được cái tính kỷ luật trong cái đoàn.
Và đảm bảo được cái độ an toàn cho các thành viên ở trong đoàn của mình. Alo alo, Trung xong.
Thành pin xong chưa? Em xong rồi nhá. Bộ đàm thì có thể là dùng đàm tay.
Thì cái cự ly nó ngắn, nó ở 1-2 km.
Nhưng có những cái đoàn mà chạy dài.
Bọn anh có thể cách quãng nhau đùa đầu với đuôi đến cả vài km.
Thì bọn anh sẽ trang bị là đàm thớt, quả đàm thớt.
Giống như các anh taxi hay dùng đấy.
Cái bộ đàm.
Có cái tay gọi là gắn liền với chiếc xe luôn.
Và một cái anten nó đủ dài.
Đủ cho cái việc mà bắt sóng xa.
Đấy là yêu cầu tối thiểu.
Di chuyển thì chúng tôi sẽ đặc biệt chú ý đến cái việc mà phân thứ tự di chuyển.
Có nghĩa là sẽ có xe dẫn đoàn, sẽ có xe chốt đoàn.
Và các xe trong đoàn thì trước khi đi là đã phải nắm rõ được cái vị trí của mình.
Có một nguyên tắc khi đi đó là tuyệt đối không được phá đoàn.
Không được vượt nếu như mà không có cái sự trao đổi trước.
Phải tuyệt đối nghe theo dẫn đoàn.
Dẫn đoàn báo là trước đây là khu dân cư.
Hay là giới hạn tốc độ.
Thì anh em đều phải là giảm tốc đi chuẩn tốc độ.
Đảm bảo cái an toàn giao thông cũng như là chấp hành luật.
Mình tránh đi ngay sau những cái cơn mưa to.
Tại vì là lúc đấy gọi là nước nó ngấm đủ ở trên những cái sườn núi, sườn đồi rồi.
Mà mình đi đường đèo đấy thì ví dụ như trời vẫn cứ mưa xuống.
Thì mình cũng không biết được cái lúc nào mà nó có thể sà xuống.
Hoặc là mình chọn những cái ngày nắng đẹp mình đi trên những cái cung đường đấy.
Khuyến cáo mọi người là hạn chế tối đa cái việc mà cho xe lội suối hay lội nước.
Mà nếu có thì mình chỉ để cho nó cái mực nước nó dưới của cái tâm bánh thôi.
Tại vì là ở trên đấy nó sẽ có rất nhiều những cái mối nguy cho cái xe của mình.
Ví dụ là nước có thể vào cái cầu láp rồi là những cái chụp thước lái.
Rồi là liên quan đến phần điện.
Thì nó sẽ không an toàn mà về mình sẽ phải bảo dưỡng.
Rồi là kiểm tra nó rất là mất thời gian và cầu kỳ.
Vâng, mong rằng với những cái kinh nghiệm mà chúng tôi vừa chia sẻ.
Thì những cái kinh nghiệm rất là nhỏ thôi.
Thì quý các bạn sẽ có được thêm một số những cái kiến thức.
Để mà có thể chuẩn bị cũng như là phòng tránh một số cái tình huống nguy hiểm.
Trên cái chuyến đi phượt của mình.
Và cuối cùng thì xin chúc quý vị và các bạn.
Có những chuyến đi thuận lợi và an toàn trên mỗi cung đường.
Và chúc quý vị và các bạn có một cái kỳ nghỉ lễ thật là vui vẻ và tuyệt vời.
Trung ơi, xem xong chưa? Thành Bin ơi, xong chưa?
Ok, theo anh nha, anh dẫn nha.
Di chuyển nhá.
Vâng, đúng là mỗi một kỳ nghỉ lễ dài ngày diễn ra.
Thì chúng ta đều đặt ra câu hỏi là đi đâu làm gì.
Không chỉ có du lịch được quan tâm mà vấn đề giao thông cũng là điều cần tính tới.
Bởi vì sao ạ?
Vi Anh cũng như là quý vị khán giả đều biết rằng là dù đi xa hay đi gần.
Thì chúng ta đều cần với phương tiện.
Và dự báo là trong đợt nghỉ lễ lần này.
Lưu lượng giao thông sẽ tăng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn và ủn tắc cục bộ.
Đặc biệt là tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Cục Cảnh sát Giao thông đã có các phương án cụ thể.
Phối hợp với các cơ quan chức năng và công an các địa phương.
Và thời điểm hiện tại trên các tuyến thì lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã ra quân với tinh thần quyết tâm cao nhất.
Đảm bảo cho nhân dân một kỳ nghỉ lưu thông thuận lợi và an toàn.
Các phương án đảm bảo an toàn giao thông đang được triển khai cụ thể như thế nào?
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Quang Nhật.
Trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an về nội dung này.
Xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày.
Vậy thì các đồng chí dự báo như thế nào về tình hình trật tự an toàn giao thông?
Năm nay có gì khác và giống so với mọi năm ạ?
Cũng như các cái kỳ nghỉ lễ kéo dài.
Thì kỳ nghỉ lễ năm nay ấy, sẽ có cái sự phức tạp về cái ùn tắc giao thông.
Tại các cái đô thị, thành phố lớn, các khu công nghiệp.
Đó là cái việc mà khi người dân trở về nhà vào đầu kỳ nghỉ lễ.
Và trở lại các thành phố lớn, trở lại cái nơi làm việc vào cuối của kỳ nghỉ lễ.
Tại các cái địa điểm du lịch, vui chơi giải trí, nghỉ dưỡng.
Cũng là một trong những cái địa điểm tiềm ẩn.
Cái nguy cơ.
Về ùn tắc giao thông.
Vấn đề thứ hai.
Do cái kỳ nghỉ lễ cũng kéo dài.
Cho nên là cái tâm lý xả hơi của nhiều người kéo theo đó.
Đó là cái mối lo ngại về việc là sử dụng rượu bia.
Nhưng vẫn điều khiển cái phương tiện tham gia giao thông.
Rồi cái tình trạng tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Gây rối trật tự công cộng.
Vậy thì trước tình hình đó.
Thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có những cái biện pháp cụ thể như thế nào?
Để đảm bảo tốt tình hình an toàn giao thông.
Dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 ạ.
Thực hiện cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và của Bộ Công an.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã chủ động để phối hợp với các lực lượng.
Thuộc công an và công an các cái địa phương.
Nghiên cứu, nắm bắt các tình hình.
Các cái tuyến, các cái tụ điểm, các cái địa bàn phức tạp.
Về cái trật tự an toàn giao thông.
Để chúng tôi chủ động xây dựng các phương án, kế hoạch.
Vẫn bám sát vào cái kế hoạch cao điểm.
Do Bộ Công an chỉ đạo.
Và chúng tôi cũng tập trung vào những cái nhóm hành vi.
Thứ nhất đó là vi phạm về nồng độ cồn, ma túy.
Cái thứ hai đó là vi phạm về tốc độ.
Cái thứ ba đó là vi phạm về quá tải, quá khổ.
Cơi nới thành thùng xe.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng còn tập trung vào.
Cả cái trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Như cái việc chở quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Việc không đảm bảo an toàn.
Cho các cái bến chở khách ngang sông.
Các cái tụ điểm vui chơi giải trí du lịch trên đường thủy.
Đồng thời thì trong cái đợt cao điểm này.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng tập trung.
Vào kiểm tra cái điều kiện của người lái xe.
Đó là cái việc sử dụng cái giấy phép lái xe.
Đúng quy định, đúng hạn.
Phối hợp với các lực lượng.
Như là lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự.
Rồi công an cơ sở.
Để chủ động theo dõi, nắm bắt.
Cái biến động hoạt động của các cái đối tượng thanh thiếu niên.
Mà có ý định tụ tập đua xe lạng lách đánh võng.
Gây rối trật tự công cộng.
Để tổ chức phòng ngừa ngăn chặn từ sớm từ xa.
Như đồng chí vừa chia sẻ thì lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Cũng đã ra quân và tập trung vào các lỗi vi phạm như là.
Nồng độ cồn, ma túy, tốc độ và cơi nới thành thùng ở trên đường bộ.
Vậy thì vì sao lực lượng cảnh sát giao thông lại tập trung vào ba vấn đề lớn này ạ?
Những cái nhóm hành vi vi phạm mà được nêu trong cái kế hoạch cao điểm.
Trong 3 tháng từ 20 tháng 6 đến 20 tháng 9 của Bộ Công an ấy.
Là vi phạm về nồng độ cồn, về ma túy, vi phạm về tốc độ.
Vi phạm về quá tải cơi nới thành thùng.
Và những cái vi phạm về quá vạch dấu mớn nước an toàn trên đường thủy.
Đấy là những cái nhóm nguy cơ đã được phân tích và đánh giá.
Là nó thường xảy ra những cái vụ tai nạn giao thông.
Nhất là những cái vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm chết nhiều người trong cái thời gian gần đây.
Chính vì vậy, ngăn chặn những cái vi phạm này.
Thì nó cũng góp phần kéo giảm tai nạn giao thông.
Và không để xảy ra những cái vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Nó làm giảm đi cái thiệt hại về người cũng như về tài sản cho xã hội.
Và một cái nữa đó là cái việc khi mà thực hiện một cách quyết liệt.
Một cách triệt để trong cái vấn đề xử lý các lỗi.
Hành vi vi phạm thì nó cũng giúp nâng cao cái ý thức của người tham gia giao thông.
Ý thức chấp hành pháp luật.
Và từ đó thì sẽ có những cái ý thức văn hóa khi tham gia giao thông.
Ví dụ như là uống thì phải có trách nhiệm.
Đã uống rượu bia thì không điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Hoặc là khi lưu thông ở trên đường.
Thì người lái xe luôn luôn chú ý quan sát.
Làm chủ cái tốc độ, giữ được cái khoảng cách an toàn.
Thưa đồng chí, tình trạng ùn tắc giao thông tại các cửa ngõ ra vào các thành phố lớn.
Như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Hay là các nút giao thông trọng điểm.
Thì luôn là nỗi lo của người dân.
Vậy thì năm nay thì Cục Cảnh sát Giao thông.
Có những cái biện pháp đảm bảo an toàn giao thông thông suốt như thế nào ạ?
Ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì Cục Cảnh sát Giao thông thì cũng đã chủ trì.
Để phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các cái địa phương lân cận hai thành phố lớn này.
Để xây dựng các phương án điều tiết phân luồng từ xa.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đối với các tình huống cụ thể.
Chúng tôi có những phân luồng rất là kỹ càng.
Ví dụ như ở tại Hà Nội.
Thì có những phương án phân luồng cụ thể.
Từ Hà Nam, rồi từ Bắc Ninh, từ Hưng Yên, vân vân.
Còn ở thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi cũng tập trung.
Phân luồng ở các tỉnh miền Tây như là.
Long An, Tiền Giang, Cần Thơ.
Rồi là ở các cái tỉnh miền Đông như là.
Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, vân vân.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì đồng chí cũng có lời khuyên như thế nào?
Để người dân có thể tham gia giao thông một cách an toàn ạ.
Đối với cái kỳ nghỉ lễ kéo dài.
Thì cái tâm lý của người dân.
Đó là muốn trở về nhà.
Muốn đoàn tụ với cả gia đình.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng có những cái khuyến cáo đó là.
Người dân cũng nên tập trung.
Theo dõi các phương tiện thông tin đại chúng.
Để lên trước cái lộ trình, lịch trình của mình.
Với cái thời gian di chuyển ra khỏi thành phố một cách hợp lý.
Trong cái quá trình tham gia giao thông ở trên đường ấy.
Thì cũng đề nghị là người dân.
Tuyệt đối tuân thủ những quy định của pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Tuân thủ sự điều tiết, sự hướng dẫn.
Của lực lượng cảnh sát giao thông ở trên đường.
Và khi mà về nhà gia đình vui vẻ.
Có sử dụng rượu bia.
Thì cũng hãy lưu ý rằng là không nên.
Sau khi mà đã uống rượu bia.
Thì cũng không nên điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Và cũng chúc cho quý vị và người tham gia giao thông.
Nói chung là có một cái kỳ nghỉ lễ.
Mùng 2 tháng 9 vui vẻ, an toàn.
Sau kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 thì cũng là khai giảng năm học mới.
Vậy thì thực hiện tháng cao điểm về đảm bảo an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có những cái biện pháp cụ thể ra sao ạ?
Mới đây thì lãnh đạo bộ cũng đã có cái chỉ đạo hết sức cụ thể.
Về cái việc là thực hiện cái tháng cao điểm.
Đưa học sinh đến trường trong tháng 9 năm.
2022 này.
Đó là việc là chúng tôi sẽ tăng cường tuyên truyền, vận động. Đấy.
Các cái nhà trường, phụ huynh học sinh.
Trong cái việc chấp hành pháp luật về tham gia giao thông.
Ví dụ như là đội mũ bảo hiểm cho con em khi mà đưa con em đến trường.
Ví dụ như là sắp xếp cái phương tiện đưa đón học sinh.
Một cách khoa học để có những cái cổng trường an toàn.
Rồi bản thân mỗi cái người giáo viên.
Thì cũng gương mẫu chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Và lực lượng cảnh sát giao thông cũng như lực lượng công an cơ sở.
Nhất là lực lượng công an cấp xã.
Thì cũng sẽ có những cái hoạt động tuyên truyền tại các trường học.
Trong cái tháng cao điểm này.
Đồng thời với cả tuyên truyền vận động.
Thì chúng tôi cũng có những cái tăng cường xử lý.
Đối với những cái trường hợp vi phạm mà.
Mà một trong những trọng tâm xử lý của chúng tôi.
Đó là cái việc giao xe cho cái người không đủ cái điều kiện.
Ví dụ như là giao xe mô tô cho học sinh.
Khi mà chưa có giấy phép lái xe.
Rồi là cũng phải có cái sự vận động, nhắc nhở.
Đối với phụ huynh học sinh.
Trong cái việc là vận động con em mình.
Khi mà điều khiển cái xe máy.
Xe đạp điện, xe máy điện.
Thì cũng phải đội mũ bảo hiểm.
Và chúng tôi cũng tiếp tục nghiên cứu.
Các cái vấn đề tổ chức giao thông.
Ở các cái cổng trường học.
Và chúng tôi cũng có những kiến nghị đối với ngành giao thông.
Về việc giảm tốc độ.
Đặt cái gờ giảm tốc.
Về việc tổ chức sắp xếp cái phương tiện.
Làm sao để đảm bảo an toàn tại các cổng trường học.
Giúp cho con em đến trường được an toàn.
Và giúp cho không chỉ ở trong cái tháng 9, tháng cao điểm.
Về đưa học sinh đến trường.
Mà trong cả cái năm học.
Xin được cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi.